Nam kể từ năm 2014 luôn ở mức cao hơn mức chung của khu vực Đông Nam Á và Thái Bình Dương.
Tuy nhiên năm 2018 vẫn có tới 54% người lao động đang làm những công việc dễ bị tổn thương.
Cải thiện chất lượng công việc trong nhóm việc làm này của thị trường lao động.
Cần phải trở thành một ưu tiên của chính phủ Việt Nam.
Nếu Việt Nam muốn đạt được mục tiêu hiện đại hóa kinh tế xã hội.
Thúc đẩy cải cách mạnh mẽ hơn nữa các nền tảng về thể chế để mọi nguồn lực.
Trong đó có nguồn lực, có nguồn nhân lực.
Có thể được quy động, phân bổ và sử dụng một cách hiệu quả nhất.
Năng suất lao động của chúng ta nói chung có tương quan chặt chẽ với trình độ giáo dục.
Năng lực, kỹ năng và chuyên môn của người lao động.
Chính vì vậy, giáo dục cho người dân, mở rộng độ bao phủ phổ cập giáo dục.
Và nâng cao chất lượng hệ thống giáo dục và đào tạo nguồn nhân lực.
Trong đó có định hướng ưu tiên đào tạo các tài năng.
Sẽ luôn là quốc sách hàng đầu đối với Việt Nam trong giai đoạn phát triển.
Việt Nam đã và đang là một câu chuyện thành công với tốc độ tăng trưởng cao bền vững.
Trong những năm qua, dù bối cảnh quốc tế có nhiều biến động.
Đây là kết quả của sự lựa chọn chiến lược của Việt Nam, quyết định phát triển kinh tế.
Thông qua hội nhập toàn cầu sâu rộng hơn, kết hợp với những cải cách trong nước.
Để hiện thực hóa quyết tâm trở thành một quốc gia có thu nhập trung bình cao vào năm 2030.
Việt Nam cần những cải thiện về mặt xã hội song hành với phát triển kinh tế.
Việt Nam hiện đang đi đúng hướng trên con đường trở thành quốc gia thu nhập trung bình cao.
Là ý kiến của nhiều chuyên gia tại Diễn đàn Lao động Việt Nam năm 2019 diễn ra vừa qua.
Tương lai việc làm của Việt Nam nằm ở quyết định lựa chọn và Việt Nam đang cho thấy sự lựa chọn của mình.
Thông qua cải thiện kỹ năng lực lượng lao động, mở rộng độ bao phủ an sinh xã hội.
Và hiện đại hóa các thiết chế quan hệ lao động.
Nhà máy số, trang trại số, công nghệ laser, công nghệ đảo ngược.
Những thuật ngữ này sẽ trở thành những kỹ năng nghề trong tương lai, đó là kỹ năng số.
Những kỹ năng tương lai lần đầu được giới thiệu tại cuộc thi tay nghề thế giới 2019 diễn ra tại Kazan, Nga vào tháng 9 vừa qua cho thấy.
Thách thức và ứng phó của thế giới đối với lao động, việc làm và sự phát triển bền vững của mỗi quốc gia.
Với dự đoán khoảng 1/3 công việc hiện tại sẽ thay đổi do tác động của cuộc cách mạng 4.0.
Khoảng 40% lao động toàn cầu sẽ không có kỹ năng phù hợp với công việc của mình.
Khi robot thay thế con người thì việc nâng cao kỹ năng tay nghề là điều cần thiết.
Để Việt Nam trở thành một cường quốc kinh tế thì phải có những lao động được đào tạo bài bản.
Đặc biệt trong kỷ nguyên 4.0, tốc độ tăng trưởng GDP của Việt Nam cũng khá cao.
Để duy trì được tốc độ này, bắt buộc phải có lao động có tay nghề.
Diễn đàn về nâng tầm kỹ năng lao động Việt Nam vừa qua đã thể hiện cam kết ở các cấp cao nhất của chính phủ.
Về phát triển kỹ năng và đưa ra phương hướng chính sách cho một tương lai việc làm tươi sáng hơn.
Thông qua cải thiện năng suất dựa vào nâng tầm kỹ năng lao động.
Trên cả nước. Kể từ năm 2013, quy mô lao động của Việt Nam đã bắt đầu tới hạn so với quy mô của nền kinh tế.
Và vì lẽ đó, nâng cao năng suất chất lượng của lực lượng lao động có vai trò sống còn.
Trong cải thiện tốc độ tăng trưởng và trong nỗ lực tái cơ cấu kinh tế, đổi mới mô hình tăng trưởng.
Cùng với đó, Bộ luật Lao động sửa đổi vừa thông qua một dấu mốc quan trọng.
Trên con đường hoàn thiện hệ thống pháp luật lao động của Việt Nam.
theo hướng năng lao động trên cả nước
Phù hợp với nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập kinh tế.
Đề án cải cách bảo hiểm xã hội dựa trên nghị quyết Trung ương 28 năm hai nghìn mười.
Cũng mở đường hướng tới mở rộng độ bao phủ toàn dân về bảo hiểm xã hội.
Đây là những bước tiến quan trọng để hiện thực hóa quyết tâm.
Trở thành một quốc gia có thu nhập trung bình cao vào năm 2030.